tổ trinh sát này có nhiệm vụ bí mật kiểm tra tất cả các tuyến xe khách đi từ hà nội vào
tổ trinh sát này có nhiệm vụ bí mật kiểm tra tất cả các tuyến xe khách đi từ hà nội vào

Thành phố Đà Nẵng do đối tượng Nga làm chủ và cũng là nơi Nga thường xuyên tổ chức tiếp khách từ các nơi khác đến. Một địa điểm khác mà đối tượng Nga thường qua lại là căn nhà số 67 đường Cao Xuân Pháo.
Phường An Hải Tây, quận Sơn Trà. Các trinh sát thường xuyên báo về những di biến động của đối tượng Nga và những người thân trong gia đình. Hàng ngày Nga tiếp khá nhiều khách ở khách sạn. Tuy nhiên tuyệt đối không hề có một.

tất cả thông tin và các hướng di chuyển của đối tượng đang bị theo dõi đều được cấp báo với ban truyền
Chúng tôi là không biết đối tượng Nga đi trên cái xe nào về, do vậy là phải làm theo.
Phương pháp thủ công đó là cứ phát hiện cái xe khách Đà Nẵng Hà Nội thì chúng tôi cứ lần lượt.
Phân công các trinh sát là phải bám theo cái xe đó đến tận bến xe trung tâm.
7 giờ sáng ngày 19 tháng 10 năm 2014, trinh sát bí mật lên chiếc xe vừa dừng chân ở Lăng Cô. Trong.
Số hàng chục hành khách trên xe xuất hiện một người phụ nữ dáng người nhỏ gầy ngồi ở góc cuối xe. Với.
Mắt luôn dè chừng cảnh sát.
Các trinh sát lập tức báo về ngay cho ban chỉ đạo chuyên án về đối tượng tình nghi.
Tổ trung tâm tại công an thành phố nhanh chóng kiểm tra các dữ liệu mà trinh sát hóa trang gửi.
Về và xác định chắc chắn đối tượng tình nghi chính là Phạm Thị Nga. Lập tức, tổ trinh sát.
Tại bến xe trung tâm được lệnh sẵn sàng chờ đón bắt đối tượng. 8 giờ 30 phút ngày 19 tháng 10.
Một mẻ lưới được răng tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng. Các trinh sát vào vai rất nhiều thành phần.
Xã hội khác nhau ở bến xe như xe ôm, lái phụ xe, trà trộn vào trong hành khách tấp nập. Mọi con mắt đều.
Hướng về phía hành khách đi trên tuyến xe đường dài từ Hà Nội về Đà Nẵng. Khi đối tượng Nga vừa.
Đặt chân xuống bến xe khách, lập tức các trinh sát đã tiếp cận đến khéo léo, mời ngay đối tượng A ra ngay.
Xe ô tô để đưa về trụ sở công an thành phố. Sự việc diễn ra một cách nhanh chóng đến mức cả bến xe khách.
Vẫn hoạt động bình thường, không hề biết có chuyện gì xảy ra. Kiểm tra hành lý đối tượng Phạm Thị Nga.
Thu giữ tại chỗ 2.508 viên ma túy tổng hợp. Lệnh khám xét nơi ở của đối tượng Nga đã được lập tức triển khai.
tại khách sạn h lefti sốzyn một nghìn bốn mươi bốn đường ngô quyền tq đà nẵng cơ quan điều tra đã thu giữ một trăm bốn mươi gam ma túy
và đá tại hai căn nhà của đối tượng số ba được ngô quyền cũng không luôn giữ đi acres nếu có bán quá nhiều
Trà và số 67 phố Cao Xuân Pháo, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, cơ quan điều tra thu giữ khoảng 2,2 kg ma túy dạng đá được giấu trong các chai sữa trẻ em, 7 cây kiếm, một súng bắn điện và nhiều giấy tờ giao dịch liên quan đến hàng chục tỷ đồng, nghi vấn có liên quan đến hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói là địa chỉ số 67 phố Cao Xuân Pháo chính là trường mầm non tư thục do đối tượng Phạm Thị Bích Phượng, con Phạm Thị Nga làm chủ.
Với vỏ bọc là một trường mầm non, đối tượng này đã sử dụng đúng ngôi trường sư phạm để che đẩy hành vi phạm pháp của mình.
Tất cả các viên ma túy tổng hợp được giấu trong các chai sữa trẻ em.
Đây cũng chính là thủ đoạn mà các đối tượng đã thực hiện trong một thời gian khá dài để che mắt cơ quan chức năng.
Đây là vụ bắt ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cùng với việc bắt giữ đối tượng Phạm Thị Nga, cơ quan điều tra cũng đã ra lệnh bắt luôn đối tượng Phạm Thị Bích Phượng là con gái của chị Nga với tội danh tàng trữ buôn bán ma túy.